Theo bản đồ ô nhiễm bom mìn tại Việt Nam vừa được công bố.
Tỉnh Yên Bái có 125 trên 180 xã, phường, thị trấn bị nhiễm bom mìn sau chiến tranh.
Theo đó, tỉnh Yên Bái có tổng diện tích gần 49.000 ha.
Chiếm khoảng 7% diện tích bị ô nhiễm bom mìn sau chiến tranh.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, Ban chỉ đạo quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn.
Và chất độc hóa học sau chiến tranh của tỉnh đề nghị.
Đối với các công trình lớn trước khi thi công cần phải do bom mìn và vật liệu nổ.
Ngoài ra, nếu người dân phát hiện thấy bom mìn phải giữ nguyên hiện trường.
Báo ngay cho cấp ủy chính quyền cơ sở để kịp thời xử lý.